Vùng miền đang tất bật với việc thu hái sầu riêng đầu vụ. Với giá cả ổn định và nhu cầu tiêu thụ của thị trường khá lớn, nhiều nông hộ đã có thu nhập cao từ trái sầu riêng. Và để phòng ngừa tình trạng mất cắp, o ép tiểu thương và bảo kê các vựa.
Hiện nay huyện Đạ Huoai đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa tội phạm có hiệu quả, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Năm nay, gia đình chị Đỗ Thị Thúy Hằng, xã Hà Lâm đã bỏ ra một số tiền khá lớn để làm tường rào xung quanh diện tích 1,1 hectare vườn sầu riêng của gia đình.
Trong niên vụ sầu riêng 2021, ngoài thuê nhân công thu hái, giàn chống thiên tai.
Thì việc thường xuyên tuần tra, canh gác vườn là một trong những yếu tố tự phòng để hạn chế tình trạng trộm cắp ngay tại vườn của gia đình chị Hằng. Nhà em cũng có làm hàng rào để bảo quản vườn ạ. Trên 1,1 hecta thì ở đây thì cũng có đội tự quản, rồi công an các anh cũng có thường xuyên đi tuần tra. Nên là ở đây cũng không.
Có bị xảy ra mất trộm. Ta tới thì thuận mua vừa bán chứ không có ai ép. Nguồn mà tiêu thụ ấy thì nó cũng bấp bênh vì dịch bệnh đồ này kia.
Nếu có thì mình sẽ báo chính quyền địa phương gần nhất.
Nơi đây đây rất là cảnh giáo.
Giác bây giờ là có số công an xã, công an huyện là dán khắp khắp vựa.
Theo thống kê, huyện Đạ Huoai có hơn 3.743 hectare.
Trong đó trên 3.026 hectare là sầu riêng ghép chất lượng cao.
diện tích thu hoạch hai mười bốn
2.062 hectare, năng suất bình quân đạt 11,97 tấn một hectare, với sản lượng cung cấp ra thị trường trên 24.664 tấn.
Để chống nạn trộm cắp sầu riêng, o ép và xử lý tình trạng bảo kê, huyện Đạ Huoai đã xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó, ngoài việc cắt cử lực lượng công an, dân quân, dân phòng phối hợp tuần tra canh gác.
Các lực lượng còn chú trọng công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tự nâng cao ý thức phòng chống tội phạm, tố giác các hành vi bảo kê, ép giá, thao túng.

Tuyên truyền đối với tất cả bà con hộ nhân dân trên địa bàn theo cái phương châm là đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Chúng tôi đã cho tất cả các vựa kinh doanh sầu riêng trên địa bàn phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Cho ký cam kết đối với từng hộ.
Đối với từng nhà thì đã tổ chức phát tờ rơi tuyên truyền liên quan đến công tác phòng chống về trộm cắp.
Đối với những tổ tự quản thì về cơ bản là cũng phối hợp.
Để tuần tra. Đến thời điểm này, tuy chưa xảy ra tình trạng mất cắp, các hành vi thao túng trong thu mua kinh doanh.
Nhưng với số lượng vườn cây sầu riêng nhiều và trải dài trên một địa bàn khá rộng.
Thì việc công an huyện Đạ Huoai cùng chính quyền các địa phương đẩy mạnh hỗ trợ tuần tra canh gác.
Mở rộng phạm vi bảo vệ thành từng khu vực, từng vùng rộng lớn nhằm tránh kẻ gian xâm nhập.
Trộm cắp là một trong những yếu tố quan trọng cùng người dân chủ động bảo vệ nông sản của mình.
Đây là việc làm không chỉ bảo vệ thành quả lao động của người dân.
Mà còn là tiền đề góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Bảo vệ sự bình yên cho người dân trong các mùa vụ thu hoạch sầu riêng các năm tiếp theo.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Tổng cục Thống kê mới công bố báo cáo tình hình kinh tế xã hội quý 2 và 6 tháng đầu năm 2022.
Số liệu mới công bố từ Tổng cục Thống kê cho thấy GDP quý 2 tăng 6,61% so với cùng kỳ năm trước.
Mức tăng này cao hơn tốc độ tăng 0,39% của quý 2 2020.
Nhưng thấp hơn tốc độ tăng 6,73% của quý 2 các năm 2018 và 2019.
Tính chung 6 tháng đầu năm, GDP tăng 5,64%, cao hơn tốc độ tăng 1,85.
nhưng thấp hơn tốc độ tăng một tám mươi hai của sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi nhưng thấp hơn tốc độ tăng một tám mươi hai của sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
gấp hơn tốc độ tăng cùng kỳ năm hai nghìn mười tám và hai nghìn mười chín
Trong mức tăng chung của toàn nền kinh tế, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 3,82%, đóng góp 8,.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 8,36%, đóng góp 59.
Khu vực dịch vụ tăng 3,96%, đóng góp 32.
Đối diện với làn sóng Covid-19 mới, nhiều.
Doanh nghiệp đã phải tạm ngừng kinh doanh.
Tính trung bình mỗi ngày có tới 400 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Trong 6 tháng đầu năm 2021 có 67.100 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Tăng 8,1% so với cùng kỳ năm trước và tăng 34,3% về vốn đăng ký.
Ở chiều ngược lại, trong nửa đầu năm 2021, 70.200 doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
Ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể và hoàn tất thủ tục giải thể.
Tăng 24,9% so với cùng kỳ năm 2020.
Như vậy, tính trung bình mỗi tháng có 11.700 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Trong hơn 70.000 doanh nghiệp đóng cửa trong 6 tháng đầu năm.
Có 35.600 doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
24.700 doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể.
9.900 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể.
Thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa sản xuất.
Thời gian qua, tỉnh Bắc Giang đã có sự quyết liệt trong việc khôi phục sản xuất.
Không để gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhất là tại các khu vực công nghiệp đã tạm dừng hoạt động trước đó.
Tuy nhiên, việc khôi phục sản xuất, chấp thuận cho các doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Không thực hiện đồng loạt mà tiến hành từng bước gắn với việc thiết lập lại mô hình sản xuất an toàn.
Từ chỗ chỉ có 8 doanh nghiệp được phép quay trở lại hoạt động.
Ngay trong những ngày đầu thực hiện kế hoạch tổ chức lại hoạt động sản xuất của doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Sau một tháng đã có gần 200 doanh nghiệp được chấp thuận với hơn 30 lao động.
Số lượng công nhân quay trở lại làm việc những ngày gần đây đã tăng lên.
Các quy định phòng chống dịch cũng như môi trường sản xuất tại doanh nghiệp khiến lao động yên tâm khi trở lại. Trước khi quay lại làm việc thì chúng tôi cũng có lo lắng, nhưng mà khi đến công ty thì rất yên tâm về cái chế độ của công ty ạ. Chỗ ăn, chỗ ngủ rồi thì ban lãnh đạo công ty sắp xếp rất hợp lý ạ. 35.
Tổ kiểm tra, ra soát đánh giá tình hình và các điều kiện an toàn phòng dịch trong sản xuất hoạt động liên tục.
Tỉnh Bắc Giang đã thành lập ban chỉ đạo và 8 tổ hỗ trợ cấp tỉnh.
Một tổ hỗ trợ địa phương nhằm tiếp nhận phản ánh, hỗ trợ giải quyết vướng mắc của doanh nghiệp một cách kịp thời, hiệu quả.
Ngay tại các doanh nghiệp cũng đã xây dựng vùng đệm an toàn.
Chúng tôi sẽ cải tạo nhà xưởng thành khu ký túc xá, làm khu cách ly tạm thời.
Đồng thời sẽ thực hiện các biện pháp chống dịch để đảm bảo tất cả phải an toàn trong mọi hoạt động sinh hoạt và sản xuất của công nhân.
Việc cho phép doanh nghiệp quay trở lại sản xuất, thực hiện từng bước và có hạn chế về quy mô lao động.
Không chỉ các doanh nghiệp trong khu công nghiệp mà nhiều doanh nghiệp bên ngoài khu công nghiệp đã có những giải pháp linh hoạt.
Ứng phó với dịch và thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Chúng tôi được đến làm việc thì chúng tôi cảm thấy may mắn hơn rất nhiều.
Nên là chúng tôi cũng đang rất nỗ lực cố gắng để bù.
Làm bù thêm cho những bạn mà chưa đến đây làm việc ấy, đảm bảo sản xuất, đảm bảo năng suất sản xuất cho toàn công ty.
Rất là mong muốn được cơ quan ban ngành và lãnh đạo tỉnh cũng như các cơ quan các cấp xem xét để cho doanh nghiệp ngoài khu vực khu công nghiệp.
Mà cái độ rủi ro ít hơn, tức là mức an toàn cao hơn, được hoạt động trở lại một cách tối đa.
Bởi vì doanh nghiệp chúng tôi là doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu, tức là gia công, làm bằng lao động tay chân.
Cho nên là nó còn liên quan đến tay nghề và hiệu quả sản xuất cũng phụ thuộc rất nhiều vào những sắp xếp trên truyền sản xuất và tay nghề của người lao động.
Cho nên với quy mô được đi làm trở lại chỉ có 60% thì 40% còn lại chúng tôi không thể sắp xếp hiệu quả được và cũng không đảm bảo được ngày giao hàng của khách.
Sản xuất để chống dịch, chống dịch để sản xuất, đó là phương châm xuyên suốt của tỉnh Bắc Giang trong việc đưa doanh nghiệp trở lại hoạt động và khôi phục sản xuất.
Khẩn trương khôi phục sản xuất nhưng không thể vội vàng.
Tỉnh Bắc Giang cũng đã cho phép doanh nghiệp đón công nhân ngoài tỉnh trở lại làm việc, nhưng phải thực hiện lưu trú tại chỗ, không đưa đón hàng ngày.
Việc đưa đón hàng ngày chỉ được thực hiện với công nhân ở những địa bàn an toàn trong tỉnh.
Có tổng mức đầu tư hơn 700 tỷ đồng, cụm nút giao thông phía Tây cầu Trần Thị Lý là công trình trọng điểm của thành phố Đà Nẵng.
Ảnh hưởng trực tiếp việc đi lại của người dân và phương tiện ra vào trung tâm thành phố.
Theo kế hoạch, công trình phải hoàn thành khi kết thúc hợp đồng xây lắp vào ngày 30 tháng 6 năm 2025.
Tuy nhiên đến nay nhiều hạng mục vẫn chưa được hoàn thành.
Dự án cụm nút giao thông phía Tây cầu Trần Thị Lý được khởi công từ tháng 3 năm 2020 với tổng vốn đầu tư 723 tỷ đồng.
Dự án gồm 4 gói thầu xây lắp, trong đó gói thầu chính là xây lắp hạng mục giao thông.
Đến nay mới đạt gần 52% tiến độ đề ra.
Năm 2020 thì mưa và bão làm ảnh hưởng, làm chậm tiến độ.
Cũng có một thời gian dài, cho nên kéo lại thì đợt nắng nóng vừa này.
Thì công ty Xuân Quang cũng cố gắng làm sớm và từ 6 giờ sáng tới 10 giờ và từ 2 giờ chiều làm tới và tối làm tăng ca tối.
Theo ban quản lý dự án, thời gian qua có những lý do khách quan như dịch bệnh, ảnh hưởng của bão.
Nên nhà thầu đã gặp rất nhiều khó khăn trong thi công.
Dự án đã từng bị chậm tiến độ nghiêm trọng khi đến cuối năm 2020.

Ban quản lý dự án hạ tầng giao thông đã phải quyết định thay đổi phương án, chuyển hướng thi công.
Hiện tại thì nhà thầu thi công phần hầm là được khoảng 50% khối lượng.
Còn lại 50% khối lượng là nhà thầu cố gắng là sẽ kết thúc sớm và tăng cường làm 3 ca để xuyên đêm.
Và song song đó thì cái công tác và đảm bảo giao thông.
Hiện nay là đã thuận đến giai đoạn là thuận lợi.
Hiện đơn vị quản lý dự án, tư vấn giám sát.
Cùng các nhà thầu thi công dự án đã rút kinh nghiệm đối với những lúng túng thiếu sót trong tổ chức phương án thi công.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ thi công các đốt hầm, cơ bản hoàn thành dự án trong năm nay.
Không thể để chậm trễ hơn nữa.
Ban quản lý có cái báo cáo đánh giá lại cái quá trình thi công theo đúng cái hợp đồng.
Trên cơ sở đó thì có một cái đề xuất cụ thể về cái thời gian, tiến độ hoàn thành.
Báo cáo với Ủy ban để Ủy ban quyết định cái việc gia hạn.
Nhưng về nguyên tắc là phải xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Dự án cải tạo cụm nút giao thông phía tây cầu Trần Thị Lý khi hoàn thành.
Đưa vào sử dụng sẽ góp phần giải quyết tình trạng quá tải.
Ùn tắc giao thông vào giờ cao điểm tại nút giao đường 2 tháng 9 Nguyễn Văn Trỗi, Trần Thị Lý.
Đồng thời tạo thêm một trục giao thông hoàn chỉnh kết nối với sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Và đường biển phía đông tạo động lực cho sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại